Cơn bão số 5 được các chuyên gia khí tượng đánh giá là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh.
Thời điểm đổ bộ dự kiến sẽ trùng với thời điểm triều cường.
Hoàn lưu bão gây mưa lớn trên diện rộng tại miền Trung.
Và ngay trong chiều nay, Thủ tướng đã có công điện hỏa tốc.
Yêu cầu chủ động ứng phó với bão và mưa lũ, hạn chế thiệt hại cho nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu ubnd các tỉnh thành phố có phương án bảo đảm an toàn các hoạt động trên biển.
Đảo, trên đất liền, khu vực miền núi.
Tùy theo diễn biến của bão, các địa phương ven biển tự quyết định việc cấm biển.
Và cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Các địa phương chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Tại các khu vực có nguy cơ bị lũ chia cắt.
Thủ tướng giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Kịp thời dự báo đến người dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai thường xuyên cập nhật.
Công bố vùng nguy hiểm cho tàu thuyền được biết.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng hỗ trợ địa phương, sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Các bộ ngành chủ động phối hợp ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng hỗ trợ các địa phương.